Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 7 năm 2019.
Ngày 17 tháng 7, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Hai bên nhất trí tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam như nông lâm thủy sản, hàng dệt may, giày dép, sản phẩm mây che đan, gỗ vào thị trường Latvia và các nước Baltic.
Cũng như các mặt hàng mà Latvia có thế mạnh như công nghệ xanh, chế biến thực phẩm, khai thác và chế biến gỗ, sản xuất thiết bị máy móc, có cơ hội vào thị trường Việt Nam và ASEAN.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh cảm ơn sự ủng hộ của Latvia với tư cách là thành viên của Liên minh châu Âu trong việc ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich khẳng định ủng hộ và sẽ thúc đẩy để hai hiệp định nêu trên sớm được phê chuẩn và thực thi, góp phần mang lại lợi ích thiết thực cho quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Latvia.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh hoan nghênh việc hai nước ký hiệp định về hợp tác trong lĩnh vực giáo dục nhân dịp này và việc hai bên tổ chức hội thảo doanh nghiệp Việt Nam Latvia nhân chuyến thăm.